Ngày 28 tháng 5, Bộ Công Thương đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên và Tổng Công ty Điện lực miền Bắc tổ chức hội thảo với chuyên đề.
Tập trung vào chương trình điều chỉnh phụ tải điện với sự tham gia của hơn 500 đại biểu đến từ các bộ ngành trung ương, địa phương và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Chương trình điều chỉnh phụ tải do Bộ Công Thương ban hành vào tháng 1 năm nay với mục tiêu giảm được ít nhất 30% công suất phụ tải đỉnh của hệ thống điện.
Tương ứng 90 MW vào năm 2020, 300 MW vào năm 2025 và 600 MW vào năm 2030. Đồng thời tăng hệ số phụ tải điện quốc gia từ 1 tới 2% giai đoạn 2018-2020 và 3 tới 4% giai đoạn 2021.
Tại hội thảo lần này là cơ hội để các cơ quan quản lý nhà nước, chuyên gia, cộng đồng doanh nghiệp cùng thảo luận tìm giải pháp hiệu quả, nhất là về cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhằm đẩy mạnh chương trình điều chỉnh phụ tải.
cũng trong khuôn khổ hợp
Hội thảo, Công ty Điện lực Hưng Yên, Sở Công Thương Hưng Yên và 60 doanh nghiệp đã tham gia lễ ký kết thỏa thuận thực hiện chương trình điều chỉnh phụ tải trong năm 2019 và các năm tiếp theo.